Chỉ tính riêng trong ngày mùng 3 Tết, cả nước đã xảy ra 47 vụ tai nạn giao thông, làm 34 người thiệt mạng và 29 người bị thương.
So với cùng kỳ năm ngoái, số người thiệt mạng vì tai nạn giao thông tăng 39 người.
Tính từ đầu dịp nghỉ Tết đến nay đã xảy ra 202 vụ tai nạn, khiến 155 người thiệt mạng và 149 người bị thương.
So với cùng kỳ năm ngoái, số người thiệt mạng vì tai nạn giao thông tăng 39 người.
Tai nạn giao thông vẫn xảy ra, chủ yếu tại khu vực nông thôn và các tuyến quốc lộ.
Đây cũng là khu vực lưu lượng phương tiện tham gia giao thông sẽ tăng nhanh trong những ngày tới, khi người dân trở lại thành phố và tham dự các lễ hội đầu xuân.
Để bảo đảm an toàn, mỗi người khi đi đường cần chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ, làm chủ tốc độ và nghiêm túc thực hiện quy định đã uống rượu bia thì không lái xe.